Lúc này cả miền Bắc trời vẫn còn đang mát mẻ với mức nhiệt tương đối dễ chịu là dưới 25 độ.
Nhưng trong ngày hôm nay, khi vùng thấp nóng phía Tây phát triển thì nắng sẽ sớm xuất hiện và nền nhiệt ngày tăng nhanh.
Đến 10 giờ sáng ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ sẽ tăng lên mức là trên 30 độ.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, bao gồm các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La hay là Hòa Bình.
Sẽ ở ngưỡng từ 35 cho đến 36 độ.
Những huyện như Mường La, Mường Lay hay Mường Tè, nhiệt độ có thể cao tới là 37 cho đến 38 độ.
Riêng đối với hai tỉnh là Lào Cai, Yên Bái.
Nhiệt độ thấp hơn 34 cho đến 35 độ.
Với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, hôm nay trời cũng có nắng sớm trước 10 giờ sáng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này cũng sẽ tăng lên mức là 32 cho đến 34 độ.
Riêng đối với hai tỉnh Quảng Ninh cũng như Hải Phòng ít chịu tác động của hàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Vì thế nền nhiệt thấp hơn, giao động trong khoảng từ 30 cho đến 32 độ.
Thấp nóng phía Tây mở rộng về phía đông nam cũng ảnh hưởng tới các tỉnh miền Trung.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở hầu khắp các tỉnh miền Trung.
Suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào cho tới Bình Thuận sẽ giao động ở ngưỡng cao là từ 33 cho đến 35 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây, nhiệt độ có thể cao trên 35 độ và nắng nóng xảy ra cục bộ.
Về chiều, ở khu vực phía Tây các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An hay Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng cũng như Quảng Nam.
Sẽ xuất hiện mưa rào và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở phía nam khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay sẽ có mưa rông trở lại.
Trong đó khu vực phía Nam Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ sẽ là những vùng có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Nhiệt độ ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên vẫn duy trì trong ngưỡng từ 33 cho đến 35 độ.
Và Nam Bộ duy trì mức nhiệt là từ 34 cho đến 35 độ.
Trên biển, mưa rông không còn xuất hiện, hầu khắp các vùng biển thời tiết tốt.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Nam đến Tây Nam cường độ mạnh cấp 3.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, hướng Tây Nam mạnh cấp 3, cấp 4.
Nên sóng biển ở các huyện đảo này đều thấp dưới 2 mét.
Mưa rông không xuất hiện nên tầm nhìn xa trên các huyện đảo này đều trên 10 km.
Nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.